Thưa quý vị, chiều nay Bộ Quốc phòng xác nhận thông tin.
Máy bay Su-22 bị rơi trong lúc huấn luyện, một phi công hy sinh.
Cụ thể, vào khoảng 12 h 9 phút ngày 31 tháng 1, máy bay Su-22 số hiệu 5873 của Trung đoàn Không quân 921.
Sư đoàn 371 Quân chủng Phòng không Không quân do Đại úy phi công cấp 3 Trần Ngọc Duy cất cánh chuyến bay thứ nhất.
Vào lúc 12 giờ 27 phút, trong lúc hạ cánh, máy bay gặp nạn, phi công được lệnh nhảy dù nhưng đã cố cứu máy bay.
Tuy nhiên, máy bay bị rơi và phi công Duy đã hy sinh.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Quân chủng Phòng không Không quân.
Và các cơ quan đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.